Chiều mùng 2 tháng 11 tại Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố và công ty một thành viên The Workshop Regina Kitchen đã phối hợp tổ chức giao lưu mỹ thuật cộng đồng người nước ngoài tại Đà Nẵng năm 2000.
Nhằm tạo sự gắn kết giữa cộng đồng người nước ngoài đang sống và làm việc tại Đà Nẵng với người dân địa phương và qua đó góp phần xây dựng hình ảnh thành phố Đà Nẵng trẻ trung, năng động.
Hoạt động chính của sự kiện là triển lãm những tác phẩm mỹ thuật độc đáo của 19 nghệ sĩ đến từ 9 quốc gia trên thế giới đang sống và làm việc tại thành phố Đà Nẵng và vùng lân cận.
Các tác phẩm thể hiện sự đa dạng văn hóa, sự sáng tạo trong nghệ thuật tại thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra, sự kiện còn có nhiều hoạt động giao lưu dành cho những người yêu mến mỹ thuật, đặc biệt là các em thiếu nhi, nhằm tạo cơ hội trải nghiệm thực tế như là vẽ tranh tường theo sự hướng dẫn của các họa sĩ.
Tham quan các tác phẩm sắp đặt theo chủ đề, được hướng dẫn và trang trí vẽ mặt vui nhộn, trải nghiệm cũng như là thưởng thức những tiết mục âm nhạc sôi động cùng góc ẩm thực của một số nhà hàng trên địa bàn.
Chương trình mở cửa tự do và sẽ diễn ra đến hết ngày 10 tháng 11 năm 2015.